Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai cho biết hai bệnh nhân bị ngộ độc botulinum do ăn pate Minh Chay.
Sản phẩm của công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên lối sống mới.
Đã xuất viện sau gần 100 ngày được điều trị tích cực.
Trong đó, bệnh nhân 24 tuổi quê ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phục hồi tốt.
Đi lại, vận động bình thường, nói được, phản xạ nuốt đã cải thiện hơn.
Bệnh nhân 26 tuổi quê ở tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn phải tiếp tục ăn qua ống sông dạ dày.
Hiện còn bệnh nhân 20 tuổi ở Đồng Nai đã tự thở đường qua ống khai khí quản.
Người nhà các bệnh nhân cho biết chi phí chữa trị của mỗi người đã hết khoảng 300 triệu đồng.
Tuy nhiên, phía công ty Lối Sống Mới vẫn chưa có bất kỳ sự hỗ trợ nào.